Tại Bình Dương, một đường dây làm giả giấy phép lái xe và nhiều con dấu của các cơ quan chức năng.
Cũng như là tem chống hàng giả, bằng tốt nghiệp các loại và nhiều loại giấy tờ khác.
Đã được cơ quan công an phát hiện và bắt giữ.
Công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và tạm giam bốn đối tượng, bao gồm Đỗ Văn Huệ, sinh năm một nghìn chín trăm.
Và vợ là Hoàng Thị Cúc, sinh năm 1976, Nguyễn Ngọc Quận, sinh năm 1962.
Và con là Nguyễn Minh Vương, sinh năm 1985, để điều tra về hành vi làm giả con dấu.
Tài liệu của cơ quan tổ chức.
Khám xét nơi ở của các đối tượng này, cơ quan công an phát hiện 35 giấy phép lái xe.
Ba con dấu tròn, 9 con dấu chữ ký, 73 mẫu dấu, 267 phôi giấy phép lái xe.
Tem chống giả, hai con dấu nổi và nhiều bằng tốt nghiệp, giấy khám sức khỏe các loại đều làm giả.
Ngoài ra, cơ quan công an còn thu giữ nhiều công cụ để làm giả giấy tờ.
Đối với mỗi giấy phép lái xe giả.
cơ quan công an phát hiện ba mươi năm giấy phép lái xe giả các đối tượng này bán từ một ba triệu đồng đến mười triệu đồng
Các loại bằng tốt nghiệp giả được bán với giá từ 400.000 đến 1 triệu đồng.
Hiện công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương đang tiếp tục điều tra hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định.